Tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Venezuela Jorge Rondon Uzcategui.
Người có gần 14 năm công tác tại Việt Nam, đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ vào sáng nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định Việt Nam luôn coi trọng thúc đẩy quan hệ với Venezuela.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng cảm ơn đại sứ đã đóng góp tích cực vào việc phát triển quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác toàn diện giữa hai nước trong gần 14 năm qua.
Chiếm gần nửa thời gian hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao từ ngày 18 tháng 12 năm 1989.
đến ngày mười tám tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Đại sứ cũng sẽ tiếp tục là cầu nối giữa hai dân tộc và có những đóng góp tích cực.
Và phát triển quan hệ tốt đẹp Việt Nam Venezuela.
Ghi nhận thành tích của đại sứ, Nhà nước Việt Nam quyết định tặng đại sứ huân chương hữu nghị.
Phần thưởng quý báu dành cho cá nhân nước ngoài về những cống hiến cho mối quan hệ hữu nghị hợp tác với Việt Nam.
Bày tỏ ấn tượng và niềm tin về triển vọng phát triển của Việt Nam.
Đại sứ Uzcategui gửi lời cảm ơn sự ủng hộ của Việt Nam đối với Venezuela.
Đại sứ chia sẻ, ông coi mình như đại sứ Việt Nam tại Venezuela cũng như tại những địa điểm khác trên thế giới.
Ông cho biết có hai lĩnh vực hợp tác mà hai bên quan tâm là hợp tác dầu khí và nông nghiệp.
Phía Venezuela sẽ tiếp tục thúc đẩy các dự án hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực này.